Bánh heroin với trọng lượng hơn 40 kg là tăng vật trong chuyên án ma túy xuyên quốc gia vừa được công an tỉnh Điện Biên triệt phá thành công.
Sau một thời gian mật phục, ban chuyên án do Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Điện Biên chủ trì.
Phối hợp với Cục Kỹ thuật Nghiệp vụ Bộ Công an, các đơn vị chức năng đã bắt giữ 4 đối tượng tại quốc lộ 2.
Thuộc địa phận huyện Tuần Giáo, tỉnh Điện Biên, khi đang trên đường vận chuyển 115 bánh heroin đi tiêu thụ.
Bốn đối tượng bị bắt là Giàng A Trừ, Ly A Khá, Ly A Mạnh và Giàng A Só, cùng chú tại huyện Điện Biên.
Số ma túy trên được nhóm đối tượng mang theo trong 4 ba lô.
Tại cơ quan công an, bước đầu các đối tượng khai nhận số ma túy này được mua từ Lào và đang trên đường vận chuyển đi Lào Cai để tiêu thụ.